Tại Cần Thơ, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI đã tổ chức lễ công bố báo cáo.
Kinh tế thường niên đồng bằng sông Cửu Long năm hai nghìn hai mươi.
Đây là công trình nghiên cứu hợp tác bởi VCCI và trường Chính sách Công và Quản lý Fulbright.
Sau hơn một năm thực hiện.
Đây là báo cáo nghiên cứu trên phạm vi vùng kinh tế đầu tiên trong cả nước và đồng bằng sông Cửu Long.
Được chọn như là một sự điển hình về tính liên kết, sự nhất quán để hướng đến hình thành.
Một thiết chế vùng kinh tế trong tương lai.
Nội dung báo cáo tập trung vào các vấn đề then chốt như tổng quan nền kinh tế Việt Nam.
Nhìn lại 10 năm phát triển kinh tế đồng bằng sông Cửu Long, năng lực cạnh tranh của đồng bằng sông Cửu Long.
Dựa trên phân tích tiềm năng, điều kiện tự nhiên, cơ sở hạ tầng, nguồn nhân lực, năng lực cạnh tranh.
Của địa phương, của các cụm ngành thế mạnh và tiềm năng của vùng như nông nghiệp, công nghiệp chế biến.
Năng lượng và logistics.